Mô hình nhà vệ sinh công cộng miễn phí kết hợp với cà phê mang đi là một mô hình mới ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và đã giúp thành phố này thực hiện được kế hoạch xây dựng mới 1.000 nhà vệ sinh công cộng.
Để phục vụ người dân thành phố từ năm 2000.
Thế nhưng đến nay thì kế hoạch này vẫn nằm trên giấy.
Đây là mô hình mới, vừa là kiosk bán cà phê mang đi, vừa kết hợp phục vụ nhà vệ sinh công cộng miễn phí.
Mô hình này là dịch vụ có lợi nhuận để tái đầu tư trở lại, nâng cấp, quản lý và vận hành nhà vệ sinh công cộng một cách tốt nhất.
Đây cũng là mô hình giải quyết được bài toán mà thành phố Hồ Chí Minh đang gặp phải.
Là có hơn 60% nhà vệ sinh công cộng của thành phố đang xuống cấp trầm trọng.
Nhà vệ sinh kế bên mô hình kinh doanh, do đó nên chúng tôi cũng đã bố trí theo thiết kế cửa nhà vệ sinh riêng biệt.
Với cửa của mô hình kinh doanh để hai mô hình này.
Nó gần bên nhau nhưng mà độc lập lẫn nhau.
Doanh nghiệp xác định đây là hoạt động mang tính trách nhiệm với cộng đồng.
Người sử dụng đến đây không mua cà phê vẫn có thể sử dụng nhà vệ sinh công cộng miễn phí.
Trong thời gian dịch bệnh Covid-19, mô hình này đáp ứng được việc giãn cách xã hội, tăng tần suất phục vụ khách.
Cũng như hình thành thói quen cho người dân giữ gìn vệ sinh cá nhân, rửa tay thường xuyên và giữ khoảng cách ở nơi công cộng.
Nhà vệ sinh này rất là hiện đại và thông minh, nó có cửa tự động.
Là mình chỉ cần chạm tay nó sẽ vô, còn ở phía trong thì mình chỉ cần chạm tay là nó sẽ được mở.
Ở trong nó cũng có một cái màn hình mà em thấy là thí dụ như mình ngồi ở trong mình có thể xem được ở ngoài có ai đang đứng không.
Khi khách vừa đi ra khỏi cái nhà vệ sinh thì em sẽ điều một bạn nhân viên hoặc là em đi vào dọn vệ sinh ngay lập tức.
Để tránh trường hợp mà nhà vệ sinh của mình sẽ có mùi và nó không có sạch.
Hiện thành phố đã có 5 tổ hợp cà phê mang đi.
Và nhà vệ sinh công cộng được đặt tại các khu vực trung tâm thành phố đông đúc người qua lại ở quận 1 và quận 3.
Với chi phí đầu tư mỗi tổ hợp khoảng 400 đến 700 triệu đồng, lợi nhuận thu được, công ty sẽ đầu tư thêm cho các nhà vệ sinh công cộng.
Giúp giữ cho các nhà vệ sinh công cộng luôn sạch sẽ, an toàn và tiện lợi cho mọi người.
Dần dần giúp người dân nâng cao ý thức hơn trong giữ gìn vệ sinh chung, góp phần xây dựng thành phố Hồ Chí Minh xanh, sạch, đẹp.